Thưa quý vị, Công an Điện Biên vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng quốc tịch Lào.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy và một khẩu súng quân dụng.
26 tháng 5 tại khu vực bản Gia Phú A, xã Na Tông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tăng hai đối tượng người Lào là Ly A Hoa và Trang Tơ Vàng.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 8 bánh heroin khối lượng khoảng 2,8 kg.
một khẩu súng ngắn và 8 viên đạn.
Khi bị vây bắt, các đối tượng chống trả quyết liệt nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đưa ma túy từ Lào sang Điện Biên để bán kiếm lời.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết vẫn đang tập trung truy bắt người đàn ông sát hại con ruột mình.
Sau đó trốn vào rừng sâu.
Trước đó, đối tượng Đinh Văn Thôi, 45 tuổi, trú tại xã Sơn Thủy, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Xảy ra mâu thuẫn với vợ, vào sáng ngày 27 tháng 5, Thôi dùng dây thừng treo cổ con gái 4 tuổi và bản thân.
Khi người vợ về phát hiện, cắt dây giải cứu và đưa hai cha con đến trạm y tế xã Ba Vì.
Nhưng nhân viên y tế xác định cháu bé tử vong trước đó.
Ngay sau đó Thôi đã bỏ trốn vào khu vực rừng giáp danh giữa tỉnh Quảng Ngãi và Con Tum.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với huyện Ba Tơ đang tập trung truy bắt Đinh Văn Thôi trốn trong rừng sâu.
Năm đối tượng Nguyễn Sơn Thành, chú tại tỉnh Nam Định, Hoàng Thái Tuấn, Lê Bảo Tín, Vũ Thanh Sang cùng chú tại tp hcm.
Phạm Trung Thành, chú tại tỉnh Thái Bình, đã bị Công an tp Thái Bình khởi tố bắt tạm giam về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan công an xác định đường dây trên hoạt động từ tháng 8 năm 2022 do Nguyễn Sơn Thành cầm đầu.
Các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook chạy quảng cáo nhận làm bằng cấp các loại giấy tờ giả.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc và nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều máy móc cùng 18 con dấu.
Cùng nhiều giấy tờ văn bằng tài liệu giả của cơ quan nhà nước.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang củng cố hồ sơ xử lý vụ việc hai em học sinh trung học cơ sở đi xe máy bốc đầu.
Sau đó đăng lên Facebook để khoe với bạn bè, gây bất an dư luận và mất an ninh trật tự tại địa phương.
Theo tường trình, hai em đã lấy xe máy của người thân biểu diễn bằng cách.
Bốc đầu chạy xe máy bằng một bánh.
Thấy một số bạn học cùng trường, cả hai đã nhờ bạn quay lại clip hình ảnh mình bốc đầu.
Sau đó đăng lên Facebook cá nhân để khoe.
Đến chiều ngày 24 tháng 5, qua xác minh, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài đã mời hai em cùng với phụ huynh và chủ phương tiện lên công an làm việc.
Tại cơ quan công an, cả hai đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Lực lượng công an cũng đã lập biên bản xử phạt hành chính với các lỗi điều khiển xe chạy bằng một bánh đối với xe hai bánh.
Không có gương chiếu hậu bên trái và người điều khiển từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi. Thưa quý vị, trong các phóng sự trước, phóng viên ANTV đã phản ánh một loạt bài nhằm lật tẩy các chiêu trò của thẩm mỹ viện Wonjin với quảng cáo tư vấn thực hiện dịch vụ nâng ngực không chạm. Vì tin vào những lời quảng cáo mà nhiều chị em đã tìm đến cơ sở này để rồi phải chứng kiến những cuộc ngã giá dịch vụ như là chợ buôn, những lời lẽ.
Thức đe dọa khách hàng. Và đến thời điểm này, cơ quan quản lý đã vào cuộc như thế nào? Cơ sở thẩm mỹ này còn hoạt động hay không?
Chúng tôi xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Từ những phản ánh của người dân, tố cáo thẩm mỹ viện Wonjin có dấu hiệu lừa đảo khách hàng.
Chúng tôi tìm đến cơ sở này ở địa chỉ số 93 phố Tô Hiệu nhưng chỉ nhận được những câu trả lời rất chung chung.
Người tự xưng là quản lý cũng không cung cấp được bất cứ giấy tờ nào chứng minh hoạt động thẩm mỹ được cấp phép.
Cũng không có viện trưởng.
Sĩ kinh nghiệm lâu năm mà chỉ thấy những nhân viên còn rất trẻ như thế này.
Để tìm hiểu về cơ sở pháp lý đối với những hoạt động của cơ sở thẩm mỹ Wonjin tại số 93 phố Tô Hiệu.
Phóng viên INTV đã liên hệ và đặt lịch làm việc với Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy, sau đó là phòng y tế quận.
Và đây là quan điểm của cơ quan quản lý chuyên ngành của quận Cầu Giấy.

Trong khi đó, ông Nguyễn Đức Trung, trưởng phòng quản lý hành nghề y dược tư nhân, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Việc kiểm tra, giám sát các cơ sở thẩm mỹ làm đẹp, các phòng khám tư nhân có hoạt động không đúng quy định.
Có được cấp phép hoạt động tư vấn thẩm mỹ.
Xâm lấn khám chữa bệnh hay không là trách nhiệm của địa phương nơi có cơ sở đóng trên địa bàn.
Từ địa phương có giám sát chặt chẽ, có xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm thì những cái cơ sở này người ta mới không có cơ hội để mà hoạt động.
Còn đối với cơ quan quản lý nhà nước rồi cũng như thành phố đã có cái chỉ thị.
Đấy là năm 2023 có cái chỉ thị 02 về tăng cường quản lý hoạt động hành nghề y dược ngoài công lập.
Thì đã có những cái về các biện pháp và phân cấp tới trách nhiệm.
Trách nhiệm của các sở ngành có liên quan và Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã.
Và có cả phân cấp tới cả Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn.
Sau hơn một tuần chờ đợi kết luận thanh tra kiểm tra từ phòng y tế quận Cầu Giấy.
Đến ngày 24 tháng 5, trả lời qua điện thoại, ông Nguyễn Đức Viên, trưởng phòng y tế cho biết.
Đoàn kiểm tra đã làm việc tại cơ sở này, tuy nhiên tại buổi kiểm tra chỉ có nhân viên.
Máy tính đã hỏng ổ cứng, không xác minh được sổ sách lưu các dịch vụ thực hiện cho khách hàng.
Cơ quan kiểm tra liên ngành đã yêu cầu cơ sở này dừng hoạt động.
Tuy nhiên, những ngày sau đó, dù đã gỡ bỏ biển hiệu thẩm mỹ Wonjin.
Nhưng việc đón khách vẫn diễn ra bình thường.
Đến thời điểm hiện tại, sau khi phóng viên INTV phản ánh tới cơ quan chức năng.
Thì cơ sở này đã chính thức đóng cửa.
Tối ngày 26 tháng 5 nhận được thông tin của gia đình sản phụ gần sinh nở.
Bị nhà xe khách bỏ giữa đường vì sợ.

tuy nhiên những ngày sau đó dừng hoạt động

Kịp thời đến hỗ trợ đưa gia đình sản phụ về đến nhà sinh an toàn.
Anh Lê Kim Khải cùng vợ là Phạm Ngọc Bích đang mang thai gần 9 tháng.
Và con gái 4 tuổi thường trú tại thành phố Cần Thơ đón xe khách từ thành phố Đà Nẵng về lại thành phố Cần Thơ để tiện cho việc sinh nở.
Khi đi đến địa bàn huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, thấy chị Bích có biểu hiện mệt mỏi, khó chịu.
Nên nhà xe yêu cầu gia đình xuống xe đón xe khác vì sợ sẽ sinh trên xe.
Trong lúc bị bỏ lại nơi đất khách quê người, gia đình anh Khải không biết phải làm sao để trở về quê.
Đành phải đi bộ, trong khi người vợ đang mang bầu gần đến ngày sinh.
Nhận được thông tin trên từ công an thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa.
Phòng cảnh sát giao thông với tinh thần khi dân cần, khi dân khó có công an.
Đã kịp thời đến hỗ trợ 2 triệu đồng và mua vé xe đưa gia đình anh Khải, chị Bích.
Cùng với con nhỏ lên xe khách để kịp về quê Cần Thơ sinh nở.
Ban Bí thư vừa ban hành chỉ thị số 23 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Ban Bí thư yêu cầu khắc phục cơ bản ùn tắc giao thông tại các đô thị lớn trọng điểm là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện nghiêm lộ trình di rời trụ sở cơ quan hành chính nhà nước, học viện, trường đại học cao đẳng.
Dạy nghề, bệnh viện lớn, khu sản xuất công nghiệp ra ngoài khu vực trung tâm thành phố theo quy hoạch.
Theo đó, thực hiện nghiêm.
Quy hoạch đô thị, quy hoạch giao thông, quan tâm phát triển hệ thống công trình giao thông ngầm, giao thông trên cao.
Đang trở thành vấn đề thu hút nhiều sự quan tâm của dư luận xã hội.
Nhiều ý kiến còn cho rằng thực trạng cán bộ như vậy là biểu hiện của sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Vi phạm các quy định đã được Đảng, Trung ương và luật đề ra.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến mỗi cá nhân người cán bộ.
Ảnh hưởng tới tập thể đơn vị mà còn cản trở sự phát triển của kinh tế xã hội.
Và làm giảm niềm tin của người dân doanh nghiệp.
Ngay trong phiên khai mạc kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Vấn đề về bệnh né tránh, sợ trách nhiệm đã được Chủ tịch Quốc hội đề cập trong phát biểu tại nghị trường.
Trên cơ sở báo cáo của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của các cơ quan của Quốc hội.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tập trung phân tích cụ thể.
Đánh giá một cách khách quan, sát thực, toàn diện, thẳng thắn về kết quả đạt được.
Hạn chế khó khăn, hiến kế đề xuất nhiều giải pháp thiết thực, kịp thời.
Nhất là có giải pháp hữu hiệu để chấn chỉnh và khắc phục ngay tình trạng kỷ luật kỷ cương chưa nghiêm.
Còn có tình trạng né tránh, đùn đẩy, sợ trách nhiệm của một bộ phận cán bộ công chức trong thực thi công vụ.
Trong báo cáo của chính phủ về kết quả thực.
Hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2022 và những tháng đầu năm hai nghìn.
Trong phần nguyên nhân của những hạn chế yếu kém, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái chỉ rõ.
Một bộ phận cán bộ công chức còn chưa quyết liệt, kịp thời, nhạy bén.
Bên cạnh đó còn có tâm lý né tránh, sợ trách nhiệm, đùn đẩy, sợ sai.
Trong báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ.
Năm Quốc hội khóa 15, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Cũng nêu lên nhiều băn khoăn, lo lắng của cử tri và kiến nghị với Đảng, Nhà nước.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng nghiên cứu, ban hành văn bản quy phạm pháp luật để phòng chống.
Khắc phục tình trạng một số cán bộ, công chức, viên chức, người có thẩm quyền đùn đẩy, né tránh.
Sợ trách nhiệm, trì trệ, giải quyết công việc không hiệu quả.
Ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và cuộc sống của nhân dân.
Có thể thấy vấn đề cấp bách lúc này chính là tìm ra thuốc chữa căn bệnh né tránh sợ trách nhiệm.
Vậy cần phải hoàn thiện các cơ chế chính sách quy định ra sao để cán bộ, đảng viên.
Dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung.
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, nhà nghiên cứu quản trị công và chính sách.
Tiến sĩ Nguyễn Văn Đáng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh sẽ có những chia sẻ về nội dung này.
Đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Văn Đáng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Vâng thưa ông, dưới góc độ nghiên cứu của mình.
Thì theo ông, tình trạng hiện nay một bộ phận cán bộ, công chức, viên chức làm việc cầm chừng.
Đùn đẩy, né tránh, thiếu trách nhiệm, sợ sai khi thực thi công vụ đang cho thấy những vấn đề gì hạn chế? Rõ ràng cái hiện tượng cán bộ gọi là đùn đẩy, né tránh, tổng hợp thành cái câu nói gọi là làm nhiều sai nhiều, làm ít sai ít, không làm không sai, hoặc là thà đứng trước hội đồng kỷ luật còn hơn là đứng trước hội đồng xét xử. Những câu nói vui đây nó phản ánh một cái thực tế cán bộ hiện nay rất là e ngại và đề cao cái tâm lý gọi là an toàn cho bản thân mình.
Thì rõ ràng nó phản ánh một cái thực tế là tôi tạm gọi là cái hiện tượng trì trệ công quyền.
Chúng ta có thể nhìn thấy và chứng kiến ở nhiều cái tình huống và ở bất kỳ đâu.
Thế thì đây là một cái vấn đề, cái thách thức rất nan giải hiện nay mà Trung ương cũng như là Thủ tướng Chính phủ đang nỗ lực tìm mọi cách để có thể thay đổi cái hiện trạng.
Theo cái hướng là chính quyền phải vận hành một cách linh hoạt.
Để giải quyết bài toán cho vấn đề cán bộ không dám làm vì sợ sai, theo ông, điểm quan trọng mấu chốt ở đây là gì ạ?
Thứ nhất, chúng ta phải.
Tiếp tục là gọi là tiến trình gọi là tinh gọn bộ máy theo cái hướng là hiện đại, hiệu lực, hiệu quả.
Làm sao đó cái bộ máy cơ quan công quyền nó được tổ chức một cách gọn nhẹ và đội ngũ cán bộ chuyên nghiệp được đào tạo bài bản.
Thứ hai nữa là về chế độ đãi ngộ.
Hiện nay chúng ta có thể thấy là cái chế độ lương đối với cán bộ công chức thì nói chung là còn rất là thấp.
Thế cho nên và nó chưa phải là một cái động lực mạnh mẽ khiến cho người ta có thể lăn xả cống hiến để làm việc.
Cái giải pháp thứ hai đó là phải điều chỉnh.
Càng sớm càng tốt.
Cái chế độ đãi ngộ cụ thể là theo trả lương theo vị trí việc làm.
Thay vì theo cái hình thức trả lương theo hệ số rồi thâm niên như hiện nay chúng ta đang thực hiện.
Khi mà trả lương theo vị trí việc làm thì rõ ràng là nó sẽ gắn với cái mức độ đóng góp của mỗi một vị trí.
Khi đó nó sẽ tạo động lực trực tiếp cho mỗi cá nhân.
Thì tôi cho rằng hai cái đấy là hai cái vấn đề then chốt ở cái thời điểm hiện tại.
Bên cạnh việc nâng cao trách nhiệm thực thi công vụ đối với cán bộ, công chức, viên chức.
Thì việc làm thế nào để bảo vệ được cán bộ cũng đang đặt ra những yêu cầu mới.
Vậy theo ông, cần phải hoàn thiện cơ sở chính sách như thế nào để cán bộ dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm?
Về mặt bảo vệ cán bộ dám nghĩ dám làm, bên cạnh khuyến khích thì chúng ta cũng phải quan tâm đến cái khía cạnh.
Gọi là bảo vệ cán bộ năng động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Bởi vì bản chất của những năng động sáng tạo đấy rất có thể là họ không tuân thủ những cái quy định.
Mà hiện tại đang hiện hành nhưng nó lại không hợp lý.
Như vậy là nếu mà ở một cái bối cảnh khác thì có thể xem xét là vi phạm.
Thế cho nên là để bảo vệ cán bộ năng động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm thì hiện nay chúng ta các cái quy định hiện hành.
Cũng như là đặc biệt là cái dự thảo nghị định về khuyến khích cán bộ năng động sáng tạo, dám nghĩ dám làm.
Đều có những nội dung, những cái quy định để bảo vệ những người dám nghĩ dám làm.
Thế cho nên là cái điểm then chốt theo quan điểm của tôi với những cán bộ có cái ý tưởng năng động, sáng tạo, dám nghĩ dám làm.
Thì là anh phải luôn luôn kiên định một cái nguyên tắc là cái sáng tạo này, cái đột phá này.
Cái không làm theo cái thông thường này là nó để phục vụ cho lợi ích chung.
Chứ hoàn toàn không phải là cái mưu cầu lợi ích của cá nhân mình hay là một cái nhóm cụ thể nào cả.
Cái nhóm gọi là quan hệ theo kiểu cá nhân nào cả.
Mà đây là vì lợi ích chung, lợi ích chung mà cụ thể đó là thực hiện chức năng nhiệm vụ của đơn vị đem lại.
Lợi ích cho các nhóm xã hội khác nhau ở trong xã hội chứ không phải lợi ích của bản thân cán bộ đấy hay là cái cơ quan đấy.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Thêm những chính sách gì đáng chú ý sắp có mặt trong đời sống, chúng tôi sẽ cung cấp tới quý vị ngay sau đây. Lãnh đạo Cục Đường bộ Việt Nam thông tin, Cục vừa có buổi làm việc với các cơ